Chi tiết. Mở đầu là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp với Cơ quan An điều tra Bộ Công an.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế, nguyên Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Trước đó, ngày 3 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Đối với bị can Trương Quốc Cường về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thời điểm khởi tố bị can Trương Quốc Cường, cơ quan an ninh điều tra cũng áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can.
Theo kết luận điều tra, trong giai đoạn 2008-2014, tại Cục Quản lý Dược đã xảy ra một số sai phạm trong quá trình thẩm định, xét duyệt cấp số đăng ký thuốc.
Mang nhãn mác Health 2000 và chưa có các biện pháp kịp thời để xem xét đình chỉ lưu hành, thu hồi thuốc.
Bị can Trương Quốc Cường với vai trò Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng xét duyệt cấp số đăng ký thuốc.
Chịu trách nhiệm trước Bộ trưởng Bộ Y tế và pháp luật về mọi mặt hoạt động của Cục Quản lý Dược.
Cũng có trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra những sai phạm nêu trên của Cục Quản lý Dược, gây hậu quả thiệt hại về tài sản hơn 50 tỷ đồng.
Còn liên quan đến vụ án xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Trước đó, bị can Nguyễn Quang Tuấn chỉ bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cụ thể, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 36 ngày 13 tháng 5 năm 2021, vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 9 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định hủy bỏ biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định và lệnh nêu trên.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn, đảm bảo an toàn đúng quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Red Oxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Hai đồng phạm với bị cáo Nguyễn Đức Trung gồm Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Arctic, công ty Arctic và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cả ba bị cáo cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ.
Trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã đề nghị hội đồng xét xử triệu tập tất cả những người liên quan có mặt trong buổi làm việc tại bờ hồ Hoàn Kiếm vào chiều ngày 31 tháng 7 năm 2024.
Trong đó có ông Nguyễn Thế Hùng, khi đó là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và một số cán bộ văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, cán bộ, nhân viên kỹ thuật của công ty thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Trung cũng đề nghị triệu tập những người liên quan đến việc đề xuất, đàm phán mua chế phẩm Redoxy 3C.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, bị cáo Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu trong việc dừng sử dụng hóa chất cũ để mua hóa chất mới.
Chỉ đạo miệng bị can Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội làm trái pháp luật, mua hóa chất qua công ty Arctic, công ty của gia đình bị cáo Trung.
Mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty Arctic, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Nợ nần nhiều và không có khả năng chi trả.
Một đối tượng tạm trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã bịa ra sự việc mình bị cướp tài sản để lực lượng công an vào cuộc truy tìm.
Chỉ sau một giờ đồng hồ, tối qua ngày 9 tháng 12, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã xác định được thực hư sự việc.
Nam thanh niên tên Thái Duy Khương, 26 tuổi, làm lái xe công nghệ tại Đà Nẵng.
Trước đó, Khương trình báo với cơ quan công an về việc bị cướp tài sản trên địa bàn phường Hòa Xuân.
Công an quận Cẩm Lệ đã vào cuộc xác minh, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và xác định được không hề có vụ việc như Khương trình báo.
Tại cơ quan công an, Khương thừa nhận do chơi tiền ảo bị thua lỗ nên đã bán xe máy và thuê xe khác để đi làm.
Nhưng vẫn không thể bù lại được số tiền nợ nần.
Sợ gia đình biết việc, Khương đã bịa ra sự việc bị cướp tài sản để khiến gia đình thông cảm bỏ qua.
Vụ việc hiện đang được công an quận Cẩm Lệ củng cố hồ sơ, xử phạt về hành vi báo thông tin giả.
Tiếp theo mời quý vị đến với trường quay phía Nam cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sáng ngày 10 tháng 12, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh giám sát việc thực hiện các nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã giai đoạn hai nghìn mười chín

Đưa ý kiến tại buổi làm việc, đại biểu Nguyễn Thiện Nhân, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Thành phố Thủ Đức cần có 3 đột phá để phát triển.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức Hoàng Tùng cho rằng.
Để thành phố phát triển như kỳ vọng đề ra thì cần thiết phải có cơ chế đặc thù.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo thành phố Thủ Đức và các sở xây dựng đề án phân cấp ủy quyền.
Từ tp hcm cho tp Thủ Đức. Hiện đề án này đã được góp ý và thống nhất.
Những gì mà thành phố có thể phân cấp ủy quyền được theo quy định thì phân cấp ngay cho thành phố.
Nói về vấn đề này, bà Văn Thị Bạch Tuyết, Phó trưởng đoàn chuyên trách đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm nhận định.
Tp hcm đến nay chưa ban hành là chậm và đoàn sẽ có ý kiến để đẩy nhanh tiến độ.
Năm nay, Tp hcm sẽ tổng kết nghị quyết 54 và đề xuất cơ chế đặc thù.
Trong đó nên có phần cơ chế riêng cho thành phố Thủ Đức.
Đại biểu Nguyễn Thiện Nhân, nguyên Bí thư Thành ủy Tp hcm cho rằng.
Thành phố Thủ Đức có 1,2 triệu dân, tương đương số dân một tỉnh.
Vì vậy, muốn thành phố Thủ Đức phát triển đột phá thì phải có ba yêu cầu.
Thứ nhất là tự chủ cao.
Thứ hai, đây phải là nơi có nhân lực trình độ cao nhất tp hcm.
Thứ ba, thành phố này phải đột phá về hạ tầng 4.0 và đô thị.
Để thực hiện các đột phá trên thì cần phải có chế độ khuyến khích cán bộ năng động, sáng tạo, hiệu quả cao.
Đại biểu gợi ý đề xuất phụ cấp thêm để khuyến khích cán bộ.
Nhất là khi biên chế của thành phố này bị tinh giảm nhưng nhiệm vụ của cán bộ lại tăng.
Thành phố Thủ Đức phải thúc đẩy phát triển khu công nghệ cao giai đoạn hai.
Khu khoa học công nghệ, khu trung tâm đổi mới sáng tạo, trung tâm khởi nghiệp.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo rất quan trọng, cần phát huy lợi thế của Đại học Quốc gia.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có chiều hướng tăng.
Cũng như là số ca nhiễm F đang cách ly tại nhà ở mức tương đối cao.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có văn bản gửi Bộ Quốc phòng đề nghị tiếp tục hỗ trợ nhân lực.
Tăng cường tại các trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố.
Hiện thành phố quản lý và chăm sóc hơn 85.000 f, trong đó 66.500 f đang điều trị tại nhà.
Gần 5.300 điều trị tại cơ sở phường xã thị trấn tầng 1 chiếm 84.
Tại tầng 2, số ca F đang điều trị là gần 11.700, chiếm 13%.
Tầng 3 bệnh viện hồi sức cho các trường hợp nặng có 1.800 trường hợp, chiếm 2%.
Trong đó có hơn 400 trường hợp thở máy xâm lấn, số ca mắc tăng dần trong 3 tuần vừa qua.
Trước đó, thành phố đã đề xuất Bộ Quốc phòng cho duy trì 85 trạm y tế lưu động.
với 153 nhân viên đến cuối năm nay do số f cách ly tại nhà có xu hướng tăng.
Ở một số quận quyện để đảm bảo chăm sóc điều trị F, Ủy ban nhân dân tp hcm.
Kiến nghị Bộ Quốc phòng xem xét tiếp tục hỗ trợ bổ sung lực lượng để tăng cường.
Cho 179 trạm y tế lưu động, chưa kể 85 trạm đang hoạt động với tổng số 537 quân y.
Trong cao điểm đợt dịch thứ tư, quân đội đã huy động 34.000 quân nhân.
Hơn 98.000 dân quân tự vệ cùng 2.000 y bác sĩ và học viên quân y.
đồng hành với tp hcm chống dịch từ ngày 23 tháng 8.
Sáng nay ngày 10 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu triển khai tiêm vaccine COVID-19 mũi 3.
Cho nhóm ưu tiên. Quận Gò Vấp là địa phương đầu tiên thực hiện chiến dịch tiêm mũi 3.
Trên địa bàn thành phố với dự kiến là khoảng hơn 2.000 người thuộc tuyến đầu.
Chống dịch và người có nguy cơ cao cần được tiêm bổ sung.
Đợt này, quận Gò Vấp dự kiến khoảng 110.000 người thuộc nhóm ưu tiên tiêm vaccine mũi 3 gồm.
Nhóm suy giảm chức năng miễn dịch gần 2 người, lực lượng tuyến đầu khoảng 2 người.
Còn lại nhóm từ 50 tuổi trở lên.
Căn cứ thông tin lưu trữ số lượng người đã tiêm mũi 1, mũi 2 các đợt trước.
Quận chia sẻ dữ liệu về các phường lập danh sách nhóm ưu tiên.
Riêng nhóm suy giảm chức năng miễn dịch do trung tâm y tế phụ trách ra soát lập danh sách.
Trong ngày đầu tiên, đối tượng ưu tiên sẽ được quận Gò Vấp tiêm vaccine COVID-19 khoảng hơn 250 người. Hôm nay thì bên khoa triển khai tiêm chủng cho bệnh nhân có H. Hiện tại hôm nay dự kiến là mình sẽ tiêm 250 bệnh nhân. Và trong đó thì mình sẽ tiêm mũi 3 thôi. Còn riêng có một vài bạn thì vì lý do gì đó không tiêm được mũi 2 thì bây giờ tiêm lại. Còn tiêm mũi 1 thì sáng giờ thì tới thời điểm bây giờ thì mình chỉ có hai trường hợp là tiêm mũi.
Đối với lực lượng tuyến đầu chống dịch và ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 quận Gò Vấp.
Đã tiêm đủ hai mũi 6 tháng sẽ được tiêm tại Đại học Công nghiệp tp hcm.
Hiện quận Gò Vấp chỉ tiêm vaccine AstraZeneca.
Và Pfizer cho các nhóm đối tượng trong đợt tiêm này.
Theo Giám đốc Trung tâm Y tế quận Gò Vấp, chiến dịch tiêm mũi 3 khá dài.
Dự kiến sẽ tiêm từ nay đến cuối tháng để phủ kín số người ưu tiên tiêm mũi ba.
Theo quy định của Sở Y tế tp hcm.
Chúng ta nhớ kỹ một điều đó là chúng ta đang có hai mũi giáp công rất lớn.
Đó là vaccine và 5K.
Như vậy câu chuyện vaccine này là một trong những cái hết sức quan tâm.
Của lãnh đạo từng địa phương, không phải riêng Gò Vấp.
Cho nên là quá trình đó chúng tôi phải lập danh sách và tiêm chủng liên tục.
Và không để sót, dù sót là phải đi tìm.
Cho nên là trong thời gian vừa qua chúng ta nhớ kỹ rằng là phải sự chuẩn bị danh sách.
Chuẩn bị cái kế hoạch chi tiết để chúng ta thực thi nhiệm vụ là cả một vấn đề quan trọng.
Để chúng ta thực hiện được một gọi rằng mũi giáp công lớn nhất là vaccine.
Mà thực ra đó, cái niềm hy vọng của những người chống dịch như chúng tôi.
Là chờ đợi cái mũi tăng cường này lâu rồi, mũi bổ sung và mũi tăng cường này lâu rồi.
Thì khi mà chúng ta thấy chờ đợi để chúng ta giảm áp đi.
Cái người nhiễm, giảm áp đi cái người nặng và tử vong.
Thì chúng ta rất mừng, cho nên sự chuẩn bị nó phải đi trước một bước.
Lộ trình tiêm vaccine mũi 3 tại tp hcm dự kiến chia thành hai giai đoạn.
Đợt một từ hôm nay 10 tháng 12 đến hết năm nay tập trung tiêm cho người suy giảm miễn dịch.
Đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày và người tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Đợt 2, suốt năm 2022, thành phố tổ chức tiêm cho các nhóm ưu tiên và toàn bộ người trên 18 tuổi.
Thưa quý vị, chuẩn bị đón học sinh khối 9, khối 12 trở lại trường học từ ngày 13 tháng 12.
Các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn tp hcm.
Đã xây dựng nhiều phương án tổ chức dạy và học trong giai đoạn phòng dịch.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường học thì cần sự chung tay phối hợp từ nhiều phía.
Theo ghi nhận, công tác chuẩn bị cơ sở vật chất và bố trí nhân sự đón học sinh trở lại các trường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất các khâu từ phun khử khuẩn, lau dọn bàn ghế.
Tất cả các phòng học đều được trang bị cồn sát khuẩn và máy đo thân nhiệt.
Bên cạnh đó, các trường xây dựng kịch bản đi học trở lại để vừa đáp ứng nhu cầu học trực tiếp.
Vừa đảm bảo các nguyên tắc phòng dịch với mục tiêu cao nhất là sự an toàn của học sinh.
Chính vì vậy, nhà trường cần sự phối hợp từ y tế và phụ huynh học sinh.
Đến thời điểm này thì ban giám hiệu nhà trường cũng như tập thể sư phạm của trường Trung học cơ sở Kiến Thiết.
Đã sẵn sàng sẽ thực hiện cái phương án là lệch giờ ra chơi cho các cháu.
Để mà mình giãn cách cái thời gian nó đúng theo quy định.
Ở nhà trường thì cũng cần cái sự phối hợp chặt chẽ và phối hợp kịp thời từ cái gần nhất là y tế phường.
Để khi mà có cái sự việc phát hiện F0.
Thì cùng phối hợp phải cùng với nhà trường một cái thời gian mà nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Để hạn chế ngăn chặn cái sự lây lan.
Một cái điều mà tôi cho rất quan trọng.
Cần phối hợp của phụ huynh đó là cái công tác phối hợp của nhà trường với phụ huynh buổi tối 8 giờ.
Nên tôi cho chọn thời gian là 20 giờ để phụ huynh phản hồi với giáo viên chủ nhiệm là trong ngày này.
Trong gia đình mình có ai cảm cúm, có ai bị cái gì không.
Thậm chí học sinh có bị cái gì không phải báo liền với nhà trường.
Để chúng ta ngăn chặn cái việc sáng mai em nó quay trở lại trường.
Dù được trở lại trường và dạy trực tiếp.
Thế nhưng thành phố vẫn duy trì học trực tuyến với cả khối lớp 9 và lớp 12.
Giáo viên sẽ hỗ trợ học tập để đảm bảo an toàn trong quá trình các em sinh hoạt tại trường.
Để đảm bảo quyền lợi và nhu cầu học tập cho các em học trực tiếp và cả trực tuyến.
Cũng như quá trình kiểm tra đánh giá sẽ điều chỉnh phù hợp dựa vào điều kiện thực tế.
Sau khi các em đến trường học trực tiếp, được ôn luyện, được bổ sung những cái phần khiếm khuyết do quá trình học internet, thì các em mới trải qua cái kiểm tra học kỳ 1 theo cái hình thức.

Tham gia học trực tiếp được thì ngành giáo dục có quy định luôn là phụ huynh xã hội cũng đừng lo lắng.
Chúng ta sẽ chưa buộc các em học sinh phải kiểm tra đánh giá trong học kỳ.
Chúng ta sẽ lùi lại cho các cái đối tượng có khó khăn vì chưa tham gia học trực tiếp được.
Và đặc biệt là các cái tổ nhóm tự quản của các em học sinh trong trường học sẽ bảo ban nhau.
Trong cái giai đoạn học ở trường, các em tuân thủ các cái quy định về phòng dịch.
Ngay trong tuần này, các trường sẽ tổ chức thêm một buổi họp phụ huynh nữa trước khi.
Thực hành hướng dẫn học sinh ra vào trường lớp, công tác chuẩn bị càng kỹ, nhà trường lẫn phụ huynh càng yên tâm.
Để ngày trở lại trường không chỉ có niềm vui mà còn phải an toàn.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức tổng hợp.
Thưa quý vị, Diễn đàn Liên kết Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Thành đồng bằng sông Cửu Long 2021 sẽ chính thức khai mạc vào ngày 17 tháng 12 năm 2021 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là lần đầu tiên Mekong Connect được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh dấu bước phát triển mới trong việc mở rộng liên kết vùng của diễn đàn kinh tế lớn nhất nhì khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Diễn đàn Liên kết phát triển thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long 2021 Mekong Connect.
Với khoảng 250 đại biểu tham gia, có chủ đề phục hồi kinh tế và liên kết phát triển trong bình thường mới.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân tp Hcm và Bộ Khoa học Công nghệ đồng chủ trì.
Sở Công Thương thành phố Hồ Chí Minh.
Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh tại Cần Thơ, VCCI Cần Thơ là những đơn vị phối hợp thực hiện.
Mekong Connect 2021 được tổ chức dưới hình thức kết hợp trực tiếp và trực tuyến với sân khấu thực tế ảo nhằm đảm bảo công tác phòng dịch.
Tại sự kiện, hàng loạt chủ đề thiết thực mang tính cộng hưởng, gắn kết, chia sẻ giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Như phát huy mạng lưới y tế cơ sở trong công tác phòng chống dịch Covid-19 và đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phục hồi kinh tế và chuỗi cung ứng hàng hóa giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Nguồn nhân lực cho ngành nông nghiệp và đồng bằng sông Cửu Long.
Chính sách và các vấn đề liên kết giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày 10 tháng 12, Ban Công binh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Cà Mau phối hợp cùng với Ban Chỉ huy Quân sự huyện U Minh.
Thu gom quả bom nặng khoảng 250 kg ở ấp 11 xã Khánh Thuận, huyện U Minh.
Đây là quả bom còn sót lại sau chiến tranh do người dân phát hiện.
Quả bom này được ông Nguyễn Văn Hận ở ấp 11 xã Khánh Thuận phát hiện khi thuê cần cuốc nạo vét kênh mương trên ruộng lúa nhà mình.
Tình trạng quả bom khi phát hiện còn nguyên vẹn.
Theo xác định của các chiến sĩ công binh, đây là loại bom MK82 có.
Chiều dài 1,6 m, đường kính 30 cm, tổng trọng lượng khoảng 250 kg.
Quả bom đã được ban công binh Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh xử lý an toàn, thu gom.
Và vận chuyển về tập kết tại hầm chứa các loại đạn, vật liệu nổ, quỹ nổ để xử lý theo quy định.
Việc thu gom thành công quả bom kịp thời của lực lượng ban công binh tỉnh.
Giúp cho người dân trong khu vực yên tâm lao động sản xuất, tránh được sự hoang mang, gây tâm lý lo lắng cho người dân địa phương.